Thưa quý vị, cách đây tròn 75 năm, ngày 31 tháng 10 năm 1945.
Chính phủ nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa quyết định thành lập các chiến khu 2 và 3, tiền thân của quân khu 3 ngày nay.
Và ngày này đã trở thành ngày truyền thống lực lượng vũ trang quân khu 3.
Ngày hôm nay 31 tháng 10 năm 2020, mời quý khán giả cùng tiểu mục Ngày này năm xưa nhìn lại chặng đường phát triển.
Cũng như những chiến công của quân khu 3, một quân khu có vị trí chiến lược trọng yếu của cả nước.
Quân khu 3, quân khu Đồng bằng sông Hồng.
Là địa bàn có vị trí chiến lược trọng yếu, một trong những mục tiêu chủ yếu của kẻ thù khi tiến hành chiến tranh xâm lược nước ta.
Với truyền thống bất khuất, kiên cường, các thế hệ quân và dân quân khu 3 đã cùng toàn dân lập nên nhiều chiến công hiển hách.
Trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược, quân và dân quân khu 3 đã phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chủ lực.
Đánh hơn 78.600 trận lớn nhỏ, loại khỏi vòng chiến đấu gần 400.000 tên địch, phá hủy và thu hơn 42.000 súng các loại.
Hàng trăm nghìn phương tiện chiến tranh.
Trong kháng chiến chống đế quốc Mỹ, quân và dân quân khu 3 cũng tạo nên thế trận hiệp đồng.
Vừa rộng khắp, vừa có trọng điểm, đánh địch nhiều tầng, nhiều hướng, đạt hiệu suất chiến đấu cao.
Lực lượng vũ trang quân khu 3 đã góp phần cùng với quân và dân miền Bắc đánh thắng trận đầu.
Khi đế quốc Mỹ sử dụng không quân đánh phá miền Bắc lần thứ nhất và làm nên một Điện Biên Phủ trên không vào tháng 12 năm 1972 đầy oanh liệt.
Góp phần cùng cả nước làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975, hoàn thành sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Tổng kết cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Địa bàn quân khu 3 đã có hơn 2 triệu người con của các địa phương lên đường tham gia chiến đấu.
Trong đó hơn 250.000 người đã anh dũng hy sinh, 200.000 cán bộ chiến sĩ đã để lại một phần xương máu của mình trên các chiến trường.
Năm 1975 đến nay, lực lượng vũ trang quân khu 3 luôn hoàn thành xuất sắc toàn diện các nhiệm vụ được giao.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 3 đã chỉ đạo và triển khai thực hiện nghiêm kế hoạch huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu.
Coi trọng huấn luyện cán bộ, quản lý tốt nội dung, chương trình kế hoạch đề ra, thời gian huấn luyện cho các đối tượng.
Các cơ quan đơn vị đã nắm và dự báo sát diễn biến tình hình, chủ động xây dựng, bổ sung.
Điều chỉnh kế hoạch, phương án tác chiến, kế hoạch phòng chống lụt bão, tìm kiếm cứu nạn. Thao trường đổ nhiều mồ hôi thì chiến trường ít đổ máu. Đấy, diễn tập huấn luyện tốt thì chúng ta đỡ tổn thất nhiều. Vừa tôi thấy quân khu 3 này các ông chí rất tích cực phối hợp Bộ Quốc phòng trong việc tìm kiếm cứu nạn. Thì tôi đề nghị duy trì năng lực kỹ thuật, các phương tiện, vật chất hậu cần.
Sẵn sàng chiến đấu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, bảo đảm an toàn tuyệt đối về người.
Vũ khí, trang bị kỹ thuật và an toàn vũ khí đạn dược, v v.
Với những chiến công và thành tích xuất sắc, lực lượng vũ trang Quân khu 3 đã vinh dự được Đảng.
Nhà nước tặng thưởng nhiều huân chương cao quý, 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng vũ trang quân khu 3 đã xây đắp và không ngừng tô thắm truyền thống vẻ vang.
Đoàn kết, chủ động, sáng tạo, hy sinh, chiến thắng, xứng đáng là quân khu có vị trí chiến lược trọng yếu của cả nước.